Ba anh em ruột rủ nhau đi đánh người gây thương tích vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk điều tra và bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào ngày 8 tháng 4 tháng 8 năm 2020, em ruột của hai đối tượng trên là Đinh Xuân Tuẩn.
Có xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau với Nguyễn Thế Vinh và Phan Đức Anh ở cùng xã.
Sau khi được người dân xung quanh can ngăn, Vinh và anh đi về nhà, còn Tuẩn chạy về báo cho hai anh ruột.
Là Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân về chuyện mình bị đánh.
Lúc sau thì ba anh em đã rủ nhau cầm theo một cờ đê 32 và một tuyếp sắt chạy đuổi theo đánh Vinh và Anh.
Trong lúc đánh hội đồng, Tuẩn đã dùng cờ lê đánh vào đầu và người làm anh Phan Đức Anh gục xuống đường bị thương tích 18%.
Sau khi bắt khẩn cấp Đinh Xuân Tuẩn, Văn phòng Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã tiếp tục khởi tố bắt tạm giam hai đối tượng.
Đinh Xuân Thành và Đinh Xuân Tuân cũng về hành vi giết người.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Đào Quốc Trạng, sinh năm 2002, ngụ tại xã Vĩnh Phú Đông, huyện Phước Long, tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, vào khoảng tháng 7 năm 2021, Đào Quốc Trạng sử dụng mạng xã hội.
Làm quen, nhắn tin và nảy sinh tình cảm với một người phụ nữ sinh sống trên địa bàn huyện Hồng Dân.
Đầu tháng 1 năm 2022, Trạng hẹn gặp người phụ nữ này.
Sau đó cả hai đến nhà nghỉ để quan hệ tình cảm và Đào Quốc Trạng sử dụng điện thoại chụp ảnh lại hình ảnh.
Sau đó đến giữa tháng 1 năm 2022, Trang gửi những hình ảnh này cho người phụ nữ.
Và yêu cầu người phụ nữ đưa số tiền 30 triệu đồng.
Nếu không sẽ gửi ảnh cho người thân của người phụ nữ cũng như đăng tất cả lên mạng xã hội.
Lo sợ người phụ nữ đã hẹn gặp để đưa cho Trạng số tiền.
Tuy nhiên khi Trạng đang nhận tiền thì bị cảnh sát hình sự công an huyện Hồng Dân tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo pháp luật.
Sáng nay ngày 7 tháng 4, tại tuyến đường Quang Trung thuộc phường 8 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã xảy ra một vụ va chạm giữa hai xe máy khiến cho một nam thanh niên bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
Vụ tai nạn đã khiến cho giao thông tại khu vực này trở nên khó khăn.
Vụ tai nạn xảy ra trước số nhà 926 đường Quang Trung, phường 8, theo hướng từ ngã 6 Gò Vấp đi quận 12.
Theo một số nhân chứng, hai xe máy này lưu thông cùng chiều.
Khi đến địa chỉ trên thì xảy ra va chạm làm cả hai người đi trên xe ngã xuống đường.
Hậu quả là một người đàn ông bị thương nhẹ, có thể tự đứng lên được.
Năm thanh niên còn lại bị nhiều vết thương chảy nhiều máu và nằm bất động trên đường.
Nạn nhân được người dân và người đi đường hỗ trợ đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường hai xe nằm cách nhau hơn 1 mét, cả hai xe này đều có vết trượt lê kéo dài hơn 10 mét.
Một trong hai xe bị vỡ phần đầu.
Vụ tai nạn khiến giao thông qua khu vực này gặp khó khăn.
Đến 9 giờ cùng ngày, cảnh sát giao thông quận Gò Vấp đã có mặt hoàn tất khám nghiệm hiện trường.
Và đưa hai xe về đội, giao thông được ổn định trở lại.
Công an huyện Diễn Châu vừa phá chuyên án đánh bạc sử dụng công nghệ cao.
Bước đầu chứng minh số tiền giao dịch ban đầu là hơn 90 tỷ đồng.
Cầm đầu đường dây này là một đối tượng nữ giới 50 tuổi.
Đối tượng là Đào Thị Hương, trú tại xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Từ đầu năm 2002, Hương đã hình thành một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số lô số đề.
Đường dây này gồm ba cấp đại lý, hoạt động có tổ chức và mang tính chuyên nghiệp.
Hàng ngày, các đại lý nhận tin nhắn đánh bạc của người chơi.
Rồi tổng hợp chuyển thông tin qua tin nhắn điện thoại và Zalo cho Hương.
Sau khi có kết quả xổ số miền Bắc, Hương sẽ tính toán tiền thắng thua cho các đại lý.
Rồi thông báo qua tin nhắn điện thoại.
Sau khi hoàn thành giao dịch, các đối tượng đã lập tức xóa tin nhắn để tiêu hủy tài liệu chứng cứ.
Số tiền thắng thua sẽ được thanh toán vào sáng ngày hôm sau bằng hình thức chuyển khoản qua tài khoản ngân hàng. Dạ, tôi nhận số lô số đề trong khoảng thời gian là từ 17 giờ đến 18 giờ hàng ngày. Tôi tổng hợp các số lô số đề lại và chuyển cho đại lý cấp trên bằng hình thức tin nhắn. Các cái đối tượng trong đường dây đánh bạc thì thủ đoạn rất là tinh vi. Các đối tượng là kết nối với nhau, thành lập một cái chuỗi hệ thống đại lý rất nhiều cấp, thống nhất nhau về phương thức thủ đoạn cũng như cách đối phó với quan chức năng. Thì các đối tượng sử dụng.
Tính đến thời điểm đường dây này bị triệt xóa.
Số tiền giao dịch dùng để đánh bạc của các đối tượng là hơn 90 tỷ đồng.
Với lượng tiền mỗi ngày từ 800 triệu đồng cho đến 1 tỷ đồng.
Riêng trong ngày 3 tháng 4 năm 2022, các đối tượng đã sử dụng số tiền hơn 1,3 tỷ đồng để đánh bạc.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án thì chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn.
Khó khăn thứ nhất là nhiều đối tượng trong chuyên án là có tiền án tiền sự về đánh bạc.
Sử dụng nhiều biện pháp để đối phó quan chức năng.
Chúng ngụy trang bằng nhiều cách để có kinh nghiệm để qua mặt cơ quan chức năng.
Cái khó khăn thứ hai là một số đối tượng là xây dựng tường rào kiên cố, đóng kiên cửa.
Một số đối tượng thì hoạt động lưu động.
Một số đối tượng thì thực hiện phạm tội nhiều địa điểm, gây khó khăn trong quá trình mà xác minh, theo dõi di biến động của đối tượng.
Cái khó khăn thứ ba là các đối tượng sử dụng nhiều số điện thoại và thường xuyên thay đổi điện thoại.
Rồi tạo cái tài khoản giả trên các tài khoản Zalo, Facebook, Viber để liên lạc.
Rồi là để ngụy trang cái lai lịch bản thân để đối phó quan chức năng.
Cái khó khăn thứ tư là các đối tượng sau khi đánh.
Đều xóa các thông tin dữ liệu rồi tiêu hủy các tài liệu liên quan. Để triệt phá đường dây đánh bạc này, Công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An đã huy động 60 cán bộ chiến sĩ đồng loạt bắt và khám xét 11 đối tượng đều trú tại huyện Diễn Châu, trong đó có 4 đối tượng là nữ giới.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 15 điện thoại di động, 100 triệu đồng tiền mặt, 5 thẻ ngân hàng và nhiều tài liệu khác có liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, từ lâu, những vị trí giao lộ có mật độ giao thông dày đặc kết hợp với sự lưu thông trộn dòng của nhiều loại phương tiện lớn nhỏ bị xem như điểm đen giao thông bởi tai nạn và kẹt xe thường xuyên xảy ra.
Liên tục trong nhiều năm qua thì các điểm đen này luôn được các cấp lãnh đạo, ban ngành và người dân thành phố Hồ Chí Minh quan tâm.
Ghi nhận tại điểm đen Mỹ Thủy của thành phố Thủ Đức đang được thành phố quyết tâm xóa bỏ trong năm nay.
Mặc dù vào khung giờ cao điểm lại có mưa lớn.
Nhưng điểm đen bậc nhất thành phố Hồ Chí Minh về tai nạn giao thông và kẹt xe kéo dài hàng giờ tại vòng xoay Mỹ Thủy, thành phố Thủ Đức đã không còn tái diễn.
Kể từ khi cơ sở hạ tầng giao thông gồm một tuyến hầm chui, hai tuyến mặt đất và cầu vượt hai chiều với bốn làn xe tại đây được xây dựng và đưa vào vận hành, đã phát huy hiệu quả.
Thêm vào đó là việc bố trí lực lượng cảnh sát giao thông tham gia phân luồng, điều tiết vào các cao điểm đã giúp các phương tiện lưu thông ổn định hơn.
Khu này là điểm đen, gọi là kẹt xe là số 1. Từ ngày có cầu vượt với cái hầm chui thì nó đỡ đi nhiều.
Có vòng xoay này với cầu vượt thì tình hình giao thông nó tốt hơn nhiều chứ. Tại cái tuyến đường ngang nó đỡ ùn vô, nó đỡ xe vào nó đỡ ùn hơn.
Nếu như trong năm 2021, tại khu vực nút giao Mỹ Thủy đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông, làm chết một người, 5 người bị thương.
Trong số 6 vụ tai nạn giao thông thì có tới 5 vụ đều liên quan đến xe đầu kéo, còn lại một vụ do ô tô con gây ra.
Thì đến nay so với những năm trước.
Số vụ tai nạn đã giảm sâu trên cả ba tiêu chí. Đặc biệt trong quý 1 năm 2022 tại đây chưa xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
Nút giao Mỹ Thủy là một trong bốn điểm được Sở Giao thông Vận tải thành phố đưa vào diện theo dõi xóa điểm đen.
Với kết quả vừa đạt được, Ủy ban nhân dân thành phố và các sở ban ngành quyết tâm đến cuối năm 2022 sẽ xóa hoàn toàn được điểm đen giao thông này.
Xây dựng cái kế hoạch để chuyển hóa điểm đen, tập trung xử lý các cái lỗi là nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông.
Như là vi phạm về tốc độ.
Rồi đi không đúng làn đường, sử dụng rượu bia, chất kích thích, chất ma túy.
Đồng thời bố trí lực lượng cảnh sát giao thông 24/24 thực hiện cái nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm tại các cái khu vực.
Các tuyến đường đã được xác định có điểm đen và tai nạn giao thông.
Tuyên truyền cho người dân tại các khu vực, cái khu vực mà có điểm đen để người dân biết mà tham gia giao thông.
Để phòng ngừa tình hình tai nạn giao thông.
Về cái giải pháp hạ tầng giao thông thì phòng cảnh sát giao thông cũng đã phối hợp với các đơn vị quản lý hạ tầng giao thông.
Thực hiện nhiều cái biện pháp như là xây dựng các cái mô giảm tốc khi tới cái khu vực điểm đen.
Để các phương tiện hạn chế tốc độ cũng như là cảnh báo trước.
Rồi bổ sung các cái biển báo đoạn đường đen, cái điểm tai nạn giao thông.
Để người tham gia giao thông chú ý quan sát.
Theo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, tính đến thời điểm hiện tại.
Toàn thành phố còn 4 điểm đen gồm nút giao Mỹ Thủy thành phố Thủ Đức.
Cầu Nguyễn Tri Phương quận 5, vòng xoay An Sương quận 12.
Và nút giao đường dẫn cao tốc Bình Thuận Chợ Đệm, đường Võ Trần Chí, huyện Bình Chánh.
Nếu đảm bảo tốt trực tự an toàn giao thông tại các điểm đen trên.
Đến tháng 10 năm 2023, thành phố có thể hoàn tất kế hoạch xóa điểm đen tai nạn giao thông.
Đã tồn tại suốt nhiều năm qua.